Trung, vùng từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận nắng ngay từ sớm nên nhiệt độ sẽ cao hơn, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ. Còn ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết vẫn là chuỗi ngày ổn định. Nhiệt độ khu vực Tây Nguyên lúc này đang là khoảng từ 16 cho đến 18 độ, trời rét nhưng không buốt giá. Sau 10 giờ sáng trời không còn lạnh nữa, mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên hôm nay sẽ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày vẫn là khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Trong đó những điểm nhiệt độ từ 34 đến 35 độ sẽ tập trung ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, thời tiết đáng lưu ý nhất vẫn là khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, trong đó có huyện đảo Phú Quý.
Tại khu vực biển này thì trong đêm nay và ngày mai vẫn còn có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 2 m đến 2,50 m, khiến cho biển động.
Với khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông bắc đến đông với cường độ mạnh cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, gió hướng đông bắc nhưng cường độ cũng không mạnh, ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.